Công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam về hành vi mua bán trái phép hóa đơn. Cụ thể, công an thành phố nắm bắt thông tin về một số đối tượng có biểu hiện lợi dụng cơ chế thông thoáng trong thành lập đăng ký doanh nghiệp nên đã thành lập hàng loạt doanh nghiệp ma để thực hiện hành vi bán hóa đơn khống nên lập án đấu tranh.
Bước đầu xác định Nguyệt và Vân đã thành lập và điều hành hơn 50 doanh nghiệp ma, xuất hàng trăm nghìn tờ hóa đơn khống với tổng giá trị hơn 2.000 tỷ đồng, qua đó thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.

Tông đựng ba hộp pháo nổ đem đi bán. Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở của Trường thì cơ quan công an đã phát hiện 54 hộp pháo nổ được đối tượng cất giấu tại chuồng gà phía sau nhà. Tổng khối lượng pháo lực lượng công an thu giữ trong vụ việc trên là 91,1 kg.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cũng vừa triệt phá một đường dây bán trái phép pháo hoa nổ với số lượng rất lớn, thu giữ.
Gần 300 kg. Ngày 21 tháng 12, tại khu vực đường.
Tôn Đức Thắng, khu phố Phước Kiểng, thị trấn Hiệp Phước, Công an huyện Nhơn Trạch bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Hào, 24 tuổi, quê tỉnh Nam Định, điều khiển xe ô tô tải mang biển số 61C 40854 chở hai thùng xốp chứa 100 hộp pháo hoa nổ có xuất xứ nước ngoài, giao cho đối tượng Trương Quang Hòa, 50 tuổi, trú tại huyện Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở trên của Hòa, lực lượng phá án phát hiện thu giữ thêm 39 hộp pháo hoa nổ. Qua đấu tranh mở rộng, Công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt và khám xét nhà Trương Thị Thanh Thảo, 35 tuổi, là vợ của đối tượng Trương Giang Nam, 40 tuổi, tại thị trấn Hiệp Phước. Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 13 hộp pháo hoa nổ. Tôi biết là cái việc buôn bán pháo nổ này là của nhà nước cấm, vi phạm pháp luật, nhưng mà do kinh tế eo hẹp nên là tôi muốn buôn bán để kiếm lời.
Tiếp tục bắt và khám xét khẩn cấp đối tượng Võ Văn Giát, 34 tuổi và Trần Đình Phú, 32 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai, là những đối tượng mua pháo hoa nổ của Thảo về bán lại kiếm lời.
Lực lượng công an thu giữ thêm 8 hộp pháo hoa nổ. Mở rộng điều tra, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an huyện Đắk Glei, tỉnh Kon Tum bắt giữ Trương Giang Nam tại thôn Brong Mỹ.
Qua làm việc ban đầu, Nam thừa nhận đã cầm đầu một đường dây vận chuyển pháo lậu từ huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Về huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai tiêu thụ. Tiến hành khám xét trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Trương Phúc Nam do Nam làm giám đốc.
Cơ quan công an phát hiện còn có các cá thể động vật gồm 9 con tê tê, 23 con vọc, 11 con rùa trong các tủ đông lạnh.
Công an huyện Nhơn Trạch sẽ triển khai đồng bộ lực lượng và phương tiện, nắm tình hình, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi buôn bán, tàng trữ pháo nổ trái phép, đảm bảo là cho bà con có một cái Tết vui vẻ ấm áp.
Tổng trọng lượng số pháo hoa nổ cơ quan công an phát hiện thu giữ của các đối tượng là khoảng 288 kg.
Đây là chiến công xuất sắc của lực lượng công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai trong đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Sơn La vừa phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện phương tiện vận chuyển hơn 800 kg mỡ động vật bốc mùi hôi thối.
Không rõ nguồn gốc.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát, lực lượng chức năng phát hiện xe khách do Trần Ngọc Quang, trú tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La làm chủ, dừng đón khách tại bến xe thành phố Sơn La.
Tiến hành kiểm tra bên trong khoang xe có chứa 832 kg mỡ động vật, mỡ bò.
Lái xe là Quang khai nhận thu mua số mỡ trên từ nhiều cơ sở giết mổ trên địa bàn thành phố Sơn La để đem đi Hà Nội tiêu thụ với giá bảy.
trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát lực lượng chức năng phát hiện xe khách do trần ngọc quang chú tại thành phố sơn la làm chủ dừng đón khách tại bến xe thành phố sơn la để đem đi hà nội tiêu thụ với giá bảy đồng một kg
Phần lớn số hàng hóa đã bốc mùi hôi thối và biến đổi màu sắc.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ số hàng hóa trên để tiến hành xác minh, xử lý theo quy định. Ủy ban.
Chứng khoán Nhà nước vừa ra công văn yêu cầu các công ty chứng khoán dừng ngay việc thỏa thuận ký mới.
Và phải tất toán toàn bộ các giao dịch đã phát sinh liên quan đến hoạt động hợp tác đầu tư.
Chậm nhất trước ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Công ty chứng khoán báo cáo lộ trình thực hiện việc tất toán về Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trước ngày 30 tháng 12.
Đồng thời định kỳ hàng tháng phải báo cáo kết quả thực hiện cho tới khi tất toán toàn bộ.
Số dư tiền gửi khách hàng tại các công ty chứng khoán vào thời điểm cuối quý 3.
Đạt khoảng 77 tỷ đồng.
Đây chủ yếu là tiền gửi của nhà đầu tư giao dịch chứng khoán.
Theo phương thức công ty chứng khoán quản lý.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cho biết hoạt động này.
Có thể khiến nhà đầu tư hiểu rằng.
Công ty chứng khoán có chức năng nhận tiền gửi như tổ chức tín dụng.
Điều này là không đúng chức năng của công ty chứng khoán.
Theo các chuyên gia, chức năng huy động vốn và cho vay.
Là nghiệp vụ của các tổ chức tín dụng như ngân hàng.
Việc công ty chứng khoán thực hiện huy động vốn nhàn rỗi của nhà đầu tư.
Qua ứng dụng và sau đó sử dụng cho vay.
Dễ phát sinh rủi ro vì tiêu chuẩn vay hiện nay được xem là thấp hơn so với tiêu chuẩn vay tín dụng.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam dự báo.
Cuối năm và nửa đầu năm hai nghìn.
Xuất khẩu gạo tiếp tục thuận lợi do nhu cầu thế giới cao.
Giá gạo xuất khẩu 5% tấm của Việt Nam.
Vẫn giữ ở mức cao kỷ lục 663 đô la Mỹ một tấn.
Điều đáng nói là vùng giá này được duy trì từ đầu tháng 12 cho tới nay.
Dự báo về thị trường cuối năm và nửa đầu năm hai nghìn.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam nhận định.
Xuất khẩu gạo tiếp tục thuận lợi do nhu cầu thế giới cao.
Chính vì vậy, ngành hàng gạo trong nước tiếp tục tận dụng thời cơ.
Đưa ra các giải pháp phù hợp để phát triển bền vững.
Nội dung này cũng được nhiều doanh nghiệp, chuyên gia quốc tế quan tâm.
Trong thời gian tham gia Festival Quốc tế Lúa gạo Việt Nam tại Hậu Giang vừa qua.
Các chuyên gia cũng cho rằng gắn liền với xu thế tiêu thụ của thế giới.
Hoạt động sản xuất và chế biến lúa gạo Việt Nam đã có sự chuyển dịch lớn.
Đặc biệt, chủng loại gạo thơm, chất lượng cao đã đáp ứng được.
Tốt thị hiếu của các thị trường lớn.
Với những nhận định về thị trường lúa gạo thế giới, ngành nông nghiệp Việt Nam.
Sẽ tập trung cắt bớt các khâu trung gian để giảm giá bán.
Tập trung công tác khuyến nông để giúp cho người nông dân sản xuất.
Một cách bền vững và hiệu quả.
Thưa quý vị, so với năm 2019, trong khi khách nội địa đã vượt.
Bằng khoảng 113% thì khách quốc tế mới chỉ đạt 61.
Đó là thống kê của ngành du lịch Đà Nẵng về lượng khách.
Của địa phương trong năm hai nghìn.
Tuy nhiên thì với những tín hiệu khá là khả quan và nỗ lực của chính quyền.
Cũng như là ngành du lịch, Đà Nẵng kỳ vọng sự tăng trưởng mạnh.
Của khách quốc tế trong thời gian tới.
Nhà ga quốc tế Đà Nẵng là ga sân bay đầu tiên trong khu vực Đông Nam Á.
Đạt chứng nhận Welcome Chinese.
Chứng nhận được cấp bởi một tổ chức nghiên cứu trực thuộc.
Tổng cục Du lịch Quốc gia Trung Quốc vừa qua.
Đây là minh chứng cho sự quan tâm đặc biệt của nhà ga.
Trong việc thấu hiểu và đáp ứng đầy đủ nhu cầu của khách Trung Quốc.
Điều này cũng có nghĩa Đà Nẵng sẽ gia tăng lợi thế.
Trong việc thu hút khách của thị trường trên tỷ dân này.
Một số đơn vị lữ hành cho biết.
Ngay từ đầu năm 2024 sẽ có những đoàn khách Trung Quốc.
Đến Đà Nẵng với số lượng lớn. Sang đầu năm 2024 là chúng tôi cũng đã có những cái đoàn khách rất là lớn, là từ ngày mùng 1 tháng 1.
Cho đến ngày mùng 5 tháng 1 là chúng tôi mỗi ngày là đón 5 đoàn.
Vừa qua, một số đường bay quốc tế trực tiếp.
Từ những thị trường tiềm năng như Manila, Philippines.
Đến Đà Nẵng đã được mở ra.
Tạo cơ hội thu hút những nguồn khách quốc tế mới.
năm hai nghìn hai mươi bốn thành phố đà nẵng sẽ được tham gia thị trường
Thành phố sẽ tiếp tục nỗ lực.
Trong kết nối mở thêm các đường bay.
Khi mà các cái đường bay trực tiếp đến Đà Nẵng.
Được đăng ký nhiều hơn.
Các chuyến bay từ Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến với Đà Nẵng cũng nhiều hơn.
Chúng ta đón thêm rất nhiều khách tàu biển.
Đến với Đà Nẵng.
Thì sẽ ghi nhận cái sự tăng trưởng mạnh.
So với lại cùng kỳ.
Cũng như là phục hồi dự kiến.
Là khoảng 80% trên dưới.
so với năm hai nghìn mười chín
Trong danh sách những điểm phải đến.
khắp thế giới vào năm hai nghìn hai mươi bốn
Theo bình chọn của tạp chí du lịch danh tiếng của Mỹ.
Đà Nẵng là đại diện duy nhất của Việt Nam.
Lọt top 11 điểm đến tốt nhất châu Á.
Thì đây cũng là một cái.
Đòi hỏi yêu cầu của khách.
Đối với thời điểm đến Đà Nẵng.
Chúng ta nói chung.
Và đối với từng doanh nghiệp du lịch của chúng ta.
Làm sao để có thể thực hiện được.
Cái mong muốn mà người ta đã bình chọn.
Là điểm đến tốt nhất.
Tốt trong từ xúc tiến, tốt từ chất lượng dịch vụ.
Tốt đến từng sản phẩm.
Thì nó mới có thể đáp ứng được.
Yêu cầu của du khách.
Và như vậy mới xây dựng hình ảnh điểm đến.
Bền vững phát triển được.
Nhiều cơ hội và những tín hiệu khả quan.
Trong việc phát triển du lịch nói chung.
Cũng như thu hút khách quốc tế nói riêng.
Tuy nhiên, du lịch Đà Nẵng cũng như du lịch Việt Nam.
Xác định năm 2024.
Vẫn đang là một năm khó khăn.
Khi nền kinh tế vẫn chưa thể phục hồi hoàn toàn.
Như trước đại dịch Covid 19.
Trong số 8,42 triệu lượt khách.
Theo kế hoạch phát triển du lịch Đà Nẵng năm 2024.
Thì khách quốc tế là 2,5 triệu lượt.
Tức là mới bằng khoảng 77.
so với năm hai nghìn mười chín
Thực tế, phục hồi là cả một chặng đường.
Cùng với những yếu tố khách quan.
Cần rất nhiều nỗ lực.
Của chính quyền địa phương.
Cũng như cộng đồng doanh nghiệp.
Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý.
Có trong Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, hàng ngàn sản phẩm mới.
Thiết bị máy móc tiên tiến.
Vật liệu xây dựng trang trí nội ngoại thất.
Hội tụ tại triển lãm quốc tế.
Việt Build Home lần thứ 5 năm
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm có quy mô gần 1.000 gian hàng.
Với nhiều thương hiệu nổi tiếng.
Đến từ nhiều quốc gia trưng bày.
Với các sản phẩm mới, công nghệ tiên tiến.
Của ngành nhà ở kiến trúc và trang trí nội ngoại thất.

Nhiều chương trình hoạt động phong phú thiết thực.
Nhằm phục vụ các doanh nghiệp trong hội nhập.
Và phát triển kinh tế quốc tế.
Theo ghi nhận, hầu hết các sản phẩm trưng bày.
Giới thiệu tại triển lãm Việt Build Home lần này.
Đã được các doanh nghiệp nghiên cứu tìm hiểu thị trường.
Để cho ra đời các loại hình sản phẩm phù hợp.
Các sản phẩm về trang trí nội ngoại thất.
Đồ dùng gia đình và quà tặng.
Có mẫu mã mới, tính năng và chất lượng được nâng cao.
Nhằm đáp ứng nhu cầu về nhà ở, xây dựng.
Và trang trí nội ngoại thất ngày càng lớn.
Gắn liền với phát triển bền vững, bảo vệ môi trường.
Qua đó góp phần cung ứng nhu cầu phát triển.
Đời sống ngày càng cao của người tiêu dùng.
Đa số doanh nghiệp tham gia triển lãm quốc tế.
Việt Build Home 2023.
Đều khuyến mại giảm giá từ 5 đến 80.
Cho tất cả các dòng sản phẩm xây dựng.
Trang trí nội ngoại thất, đồ dùng gia đình.
Nhằm kích cầu tiêu dùng.
Và đáp ứng nhu cầu mua sắm cuối năm.
Trong không khí rộn ràng cuối năm.
Triển lãm Việt Build Home.
Cùng phối hợp trưng bày các sản phẩm thời trang châu Á.
Với những thương hiệu quốc tế chất lượng.
Đa dạng về các loại vali, túi xách, giày dép quà tặng.
Để phục vụ người tiêu dùng nhân dịp Tết đến.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp.
Và người tiêu dùng gặp gỡ thúc đẩy.
Xúc tiến thương mại cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư thành phố.
Phối hợp với Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh.
Các sở ngành thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Công Thương và các sở ngành.
Đơn vị xúc tiến thương mại của các tỉnh thành phố.
Tổ chức chương trình Tinh hoa làng nghề.
Đặc sản vùng miền năm 2000.
Chương trình Tinh hoa làng nghề.
Và đặc sản vùng miền năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ diễn ra từ ngày 21 đến 24 tháng 12.
Quy tụ gần 200 doanh nghiệp tiêu biểu.
Mang đến các sản phẩm làng nghề truyền thống.
Sản phẩm đặc sản, sản phẩm ô cốt.
Từ các vùng miền của Việt Nam.
Bên cạnh đó, chương trình năm nay.
Còn có điểm mới là khách tham quan.
Được khám phá tìm hiểu về lịch sử.
Cùng những câu chuyện thú vị.
Xung quanh những sản phẩm từ các làng nghề truyền thống.
Nổi tiếng của thành phố Hồ Chí Minh.
huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh.
Nhà Bè, Cần Giờ.
Một số làng nghề truyền thống đặc sắc.
Của các vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Vùng Tây Nguyên, vùng Đông Nam Bộ.
Vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ.
Vùng đồng bằng sông Hồng, vùng Trung Du.
Và miền núi phía Bắc.
Đặc biệt, khách tham quan có thể trực tiếp tham gia.
Một số hoạt động để cùng các nghệ nhân.
Tạo ra các sản phẩm thủ công độc đáo.
Tham gia các hoạt động sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Và thưởng thức các loại hình văn hóa nghệ thuật.
Được công nhận là di sản văn hóa ẩm thực.
Các đặc sản nổi tiếng từ khắp Việt Nam.
Hội tụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình là một trong những sự kiện hoạt động.
Xúc tiến thương mại, hỗ trợ quảng bá.
Giới thiệu, tìm kiếm đầu ra cho các sản phẩm làng nghề.
Sản phẩm đặc sản của các địa phương.
Đến người dân thành phố và khách du lịch.
Kết hợp giới thiệu các hoạt động văn hóa đặc trưng.
Được công nhận là di sản văn hóa.
Của các vùng miền.
Chương trình Tinh hoa làng nghề và đặc sản vùng miền.
Năm 2023 là một kênh truyền thống hiệu quả.
Giúp doanh nghiệp quảng bá sản phẩm.
Cũng như hỗ trợ các doanh nghiệp sản xuất.
Sản phẩm định hướng vào công nghệ tiên tiến.
Chất lượng sản phẩm đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Tham gia sâu vào chuỗi giá trị.
Chủ động trong các khâu nghiên cứu sản phẩm mới.
Phát triển thị trường, xây dựng thương hiệu.
Có uy tín, đủ sức cạnh tranh.
Trên thị trường trong nước và xuất khẩu.
Nằm trong chuỗi hoạt động Tech Speak Wide.
Năm 2023, Hội nghị đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Chính thức diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề Đổi mới sáng tạo.
Vì một Việt Nam xanh hơn.
Hội nghị đổi mới sáng tạo Việt Nam năm nay.
Diễn ra với sự đồng hành của Ngân hàng Phát triển châu Á.
Bộ Ngoại giao và Thương mại Chính phủ Australia.
Sự kiện cũng quy tụ.
Các lãnh đạo quản lý tại những doanh nghiệp tập đoàn.
Đạt thành tựu nổi bật trong nước và quốc tế.
Các start up có nhiều dấu ấn trên thị trường.
Cũng như các chuyên gia quốc tế.
Từ các tổ chức đầu tư hỗ trợ và tư vấn.
Về đổi mới sáng tạo và phát triển bền vững.
Tại diễn đàn, các chuyên gia tập trung.
Thảo luận hàng loạt vấn đề chuyên sâu.
Và chia sẻ trải nghiệm thực tiễn về hành trình xanh.
Các đại biểu tham gia sự kiện.
Cũng có cái nhìn tổng quan về hệ sinh thái.
Đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Thông qua hơn 30 gian hàng triển lãm.
Từ các công ty khởi nghiệp doanh nghiệp.
Và tập đoàn trong các lĩnh vực khác nhau.
Như là fintech, thương mại điện tử, năng lượng, y tế.
Hội nghị lần này có vai trò quan trọng.
Trong vai trò cầu nối giữa cơ quan quản lý nhà nước.
Và các doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý nhà nước sẽ ban hành.
Các quy định hành lang pháp lý.
Để hỗ trợ sự thay đổi chuyển đổi xanh.
Nhưng những người thực hiện là bản thân các doanh nghiệp.
Phải thay đổi để hướng đến tăng trưởng bền vững.
Nếu lúc trước sản xuất xanh là lựa chọn.
Thì hiện nay đã bắt buộc.
Nếu doanh nghiệp muốn tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Với các điều kiện nhập khẩu khắt khe.
Về chỉ số môi trường.
Mà trong đó tôi tin rằng.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Là chìa khóa để đạt được mục tiêu xanh.
Theo báo cáo của McKinsey và Company.
Đã có 670 công ty trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đặt mục tiêu hoặc cam kết.
Về giảm thiểu phát thải.
Tạo ra nhiều cơ hội đầu tư mới.
Về công nghệ xanh trong khu vực.
Tổ chức này ước tính thị trường.
Có thể tiếp cận được các cơ hội kinh doanh xanh.
Tại châu Á.
Có thể lên đến từ 4 đến 5 nghìn tỷ đô la Mỹ vào năm 2030.
Trong mục tiêu của chính phủ Việt Nam.
Hướng tới mục tiêu giảm phát thải ròng xuống bằng không.
đến năm hai nghìn năm mươi
Thì chúng tôi hiểu rõ vai trò của ngân hàng.
Và các tổ chức tài chính vô cùng quan trọng.
Chúng tôi rất chủ động với nguồn tài chính xanh.
Để trở thành cầu nối cho các doanh nghiệp đầu tư.
Vào quy trình sản xuất bền vững, thân thiện môi trường.
Hay cả hỗ trợ tài chính xây dựng cơ sở hạ tầng xanh.
Giúp các cơ sở đổi mới cách sản xuất.
Phía ngân hàng có những cam kết mạnh mẽ.
Để hỗ trợ đổi mới công nghệ.
Hướng đến phát triển xanh và bền vững.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lần đăng cai Techfest Wise quốc gia lần này.
Cũng là đơn vị chủ trì Hội nghị đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Đã có những bước đi mạnh mẽ.
Liên kết đổi mới sáng tạo vào phát triển bền vững.
Thành phố Hồ Chí Minh có hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo năng động bậc nhất cả nước.
Với hơn 45 cơ sở ươm tạo tăng tốc.
Gần 200 quỹ đầu tư mạo hiểm.
Hơn 100 trường đại học và cao đẳng.
Có hoạt động đổi mới sáng tạo.
Hàng năm diễn ra hơn 500 sự kiện khởi nghiệp.
Và 90 cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Hiện đang có hơn 2.200 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố xác định đổi mới sáng tạo.
Khởi nghiệp là động lực tăng trưởng quan trọng.
Và đã triển khai nhiều biện pháp.
Như hỗ trợ tiếp cận nguồn vốn.
Thị trường, khoa học công nghệ.
Và nhân lực chất lượng cao.
Tạo môi trường kinh doanh.
Thuận lợi, minh bạch.
Và cạnh tranh lành mạnh.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về tầm quan trọng của khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo.
Thành phố cũng đang chuẩn bị.
Ra mắt trung tâm hỗ trợ.
Khởi nghiệp sáng tạo.
Chuẩn bị đề án hình thành.
Viện Công nghệ Tiên tiến và Đổi mới sáng tạo.
Trung tâm cách mạng 4.0.
Với vai trò là hạt nhân.
Kết nối các trung tâm nghiên cứu.
Và đổi mới sáng tạo.
Thành mạng lưới hợp tác phát triển bền vững.
Thành phố cũng định hình lại.
Chiến lược thu hút đầu tư.
Vào các khu công nghiệp.
Dựa trên công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Những sự chuẩn bị này.
Là tiền đề.
Để hướng tới phát triển.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành đô thị sáng tạo.
Ngang tầm khu vực trong 10 năm tới.
Trong khuôn khổ hội nghị đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Còn diễn ra lễ trao giải.
Cho tương lai xanh hơn.
Nhằm vinh danh các tổ chức cá nhân tiên phong.
Trong việc phát triển các giải pháp sáng tạo.
Đóng góp vào hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Và tạo tác động bền vững.
Dựa trên các tiêu chí ESG.
Thưa quý vị, những ngày gần đây.
Thì giá vàng liên tục lập kỷ lục mới.
Không chỉ giá vàng miếng mà vàng nhẫn cũng tăng cao.
vượt kỷ lục cũ là sáu mươi hai sáu mươi năm triệu đồng mỗi lượt
cũng là sáu mươi hai sáu mươi năm triệu đồng mỗi lượt
Đã được lập trước đó.
Vào sáng nay, giá vàng nhẫn được niêm yết.
Tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Ở mức mua vào 61.
Và bán ra 62,75 triệu đồng một lượng.
Giữ nguyên so với cuối ngày hôm qua.
Còn tại công ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận.
Niêm yết giá vàng nhẫn.
ở mức sáu mươi một sáu mươi năm

Cho hai chiều mua vào và bán ra.
Trước đó, giá vàng nhẫn lập kỷ lục 62.

Vào ngày 25 tháng 11.
Cùng thời điểm.
Giá vàng miếng tiếp tục vượt kỷ lục cũ.
Vừa được thiết lập ngày hôm qua.
Là 75,7 triệu đồng một lượng.
Đã thiết lập mức mới 76,2 triệu đồng một lượng.
Giá vàng trong nước tăng mạnh những phiên gần đây.
Do giá vàng thế giới có xu hướng tăng.
Giá vàng thế giới hôm nay niêm yết.
Trên Kitco ở mức 2.050 usd một ounce.
Tăng 12 đô la Mỹ một ounce.
So với đầu giờ sáng qua.
Cầu Mỹ Thuận 2 bắc qua sông Tiền.
Nối hai bờ tỉnh Tiền Giang, Vĩnh Long.
Trên tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Do Ban Quản lý Dự án 7 làm chủ đầu tư.
Sẽ được Bộ Giao thông Vận tải khánh thành.
và đưa vào khai thác từ ngày hai mươi bốn tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Cầu Mỹ Thuận 2 dài 6,61 km.
Trong đó, phần cầu chính dài khoảng 1,9 km.
Thiết kế 6 làn xe.
Vận tốc thiết kế tối đa 80 km trên giờ.
Có tổng vốn đầu tư khoảng 5.000 tỷ đồng.
Đây là cầu dây văng lớn nhất.
Do các nhà thầu Việt Nam thiết kế và thi công.
Cầu Mỹ Thuận 2 có điểm.
Tại.
Nút giao An Thái Trung.
Huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Kết nối với cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Và điểm cuối tại nút giao quốc lộ 80.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Kết nối với cao tốc Mỹ Thuận - Cần Thơ.
Sau khi hoàn thành đưa vào khai thác.
Cầu Mỹ Thuận 2 sẽ nối thông tuyến cao tốc.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Cần Thơ.
Kết nối giao thông, giao thương.
Giữa trung tâm kinh tế thương mại phía Nam.
Và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Là một tỉnh ven biển cực Nam Trung Bộ.
Bình Thuận là cửa ngõ giao lưu.
Kinh tế văn hóa xã hội.
Với các địa phương vùng Đông Nam Bộ.
Các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Những năm qua thì Bình Thuận đã thu hút.
Đông đảo khách du lịch trong nước và quốc tế.
Nhờ vào có nguồn tài nguyên du lịch.
Đa dạng, phong phú.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Với lợi thế đường bờ biển.
Dài 192 km.
Cùng nhiều bãi biển đẹp, danh lam.
Thắng cảnh hấp dẫn.
Bình Thuận đã tạo nên thương hiệu du lịch biển.
Đặc trưng trên bản đồ du lịch trong nước.
Và thế giới như Mũi Né.
Hòn Rơm, biển Kê Gà.
Bãi đá bảy màu ven biển.
Được Trung tâm Sách Kỷ lục Việt Nam công nhận.
Là bãi đá có hình dạng và màu sắc.
Nhiều nhất Việt Nam.
Khu bảo tồn biển Hòn Cau, khu Bầu Trắng.
Một địa danh nổi tiếng nằm tại.
Xã Hòa Thắng, huyện Bắc Bình.
Còn được mệnh danh là tiểu sa mạc Sahara.
Với những ngọn núi cát nhấp nhô.
Có nhiều hình dạng khác nhau.
Mũi Né là nơi rất tốt.
Cho những môn thể thao biển.
Bởi vì có gió mạnh và mặt trời tỏa.
Quanh năm. Biển Mũi Né rất đặc biệt.
Ở Việt Nam, bởi vì đây chỉ dành.
Cho những người lướt ván.
Lướt ván diều, lướt ván buồm.
Bạn biết đấy, Maui là nơi lướt ván buồm.
Nổi tiếng của Hawaii.
Tôi gọi đây là Maui Né.
Vì chữ Maui cũng phát âm gần gần.
Với chữ mũi. Tôi thường nói.
Chào mừng bạn đến với Maui Né.
Bình Thuận còn là vùng đất.
Hội tụ nhiều nền văn hóa.
Đặc trưng với các giá trị văn hóa.
Vật thể, phi vật thể, tài nguyên.
Và sản phẩm du lịch đặc sắc.
Cùng với hướng đi đúng đắn, bền vững.
Và nâng cao vị trí của du lịch.
Trong cơ cấu phát triển kinh tế của tỉnh.
Đặc biệt năm nay, Bình Thuận.
Còn đang làm tròn vai khi tổ chức.
Thực hiện năm du lịch quốc gia.
Bình Thuận hội tụ xanh.
Các chương trình vui chơi giải trí, lễ hội.
Hội chợ, ẩm thực đã thực sự.
Mang đến làn gió mới, góp phần hấp dẫn.
Để du khách tìm đến ngày càng nhiều.
Và sẽ còn lưu luyến vùng đất yên bình.
Đầy nắng, gió và cát này.
Tôi cảm giác nơi đây được bao trùm.
Bởi không gian rất thư giãn.
Tôi rất thích đi xe máy dạo quanh làng Mũi Né.
Để được khám phá văn hóa Việt Nam.
Tôi thật sự thích thú ở đây.
Tôi đã sống ở đây được 4 năm rưỡi.
Khi đến đây, tôi cảm nhận như là nhà của mình vậy.
Đây không phải là thành phố lớn.
Nhưng tôi yêu không khí và con người ở đây.
Và tôi sẽ sống ở đây lâu dài.
Tôi là Sylvian Bloom.
Tôi sống ở Mũi Né.
Việt Nam 6 năm rồi.
Tôi thích Việt Nam, đặc biệt là biển Mũi Né rất tốt.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bình Thuận hướng tới trở thành trung tâm du lịch, thể thao biển.
Mang tầm quốc gia.
Do đó, tỉnh tập trung đầu tư xây dựng.
Có trọng tâm, trọng điểm.
Với các sản phẩm du lịch, thể thao biển đặc trưng.
Dọc theo bãi biển từ huyện Tuy Phong.
Đến thị xã La Ghi.
Với trung tâm là khu du lịch quốc gia Mũi Né.
Và các khu du lịch vệ tinh.
Chúng tôi mong muốn tạo ra.
Một cái sản phẩm du lịch mới.
Rất thú vị, rất đặc biệt.
Đó là các cái hoạt động đua ô tô, mô tô.
Và tới đây chúng tôi sẽ thả diều trên cát.
Chúng tôi sẽ có nhiều cái hoạt động thể thao.
Đẳng cấp quốc gia, quốc tế trên cát.
Để gia tăng cái du lịch.
Gia tăng cái phục vụ cho du khách.
Bình Thuận dự kiến đón 8.
Triệu khách du lịch.
Tăng 2,1 triệu so với năm hai nghìn hai mươi.
Doanh thu đạt 19.500 tỷ đồng.
Khách quốc tế kỳ vọng đạt khoảng
Hết tháng 11 năm 2023.
Tỉnh đã vượt chỉ tiêu đề ra.
Lượng khách tăng 16.
Riêng khách nước ngoài tăng gấp 2.
So với năm 2022.
Và ngành du lịch tỉnh Bình Thuận.
Đã lọt vào top các địa phương trong cả nước.
Có doanh thu trên 10.000 tỷ đồng.
Một trong những yếu tố thuận lợi.
Cho sự tăng trưởng này là.
Tuyến cao tốc Phan Thiết - Dầu Giây.
Vĩnh Hảo, Phan Thiết đi vào hoạt động.
Đã giúp Bình Thuận có bước tiến nhảy vọt, bùng nổ.
Hiện tỉnh đang tiếp tục sửa sang.
Chuẩn bị đón lượng khách mới.
Sau khi sân bay Phan Thiết đi vào hoạt động.
Dự đoán sân bay sẽ còn thu hút.
Lượng khách gấp bội cho tỉnh nhà.